Đã từng lầm lỡ xuất cảnh, di cư trái phép.
Chính là bài học nhãn tiền cho những người có ý định làm giàu mù quáng.
Trường hợp của anh Hòa, người có thể được xem là may mắn.
Khi trở về lành lặn cũng đã rút ra cho mình những bài học.
Mọi người là không nên sang bên đấy nữa. Ở nhà chăm sóc con cái, học hành xong rồi chịu khó làm ăn ở nhà. Mỗi người hãy tự bảo vệ mình trước những lời dụ dỗ có cánh.
Hãy tự làm giàu bằng chính đôi tay của mình.
Ngay chính tại mảnh đất quê hương mình.
Tiếp tục là những tin tức đáng chú ý khác.
Một chiếc xe tải chở cây giống lưu thông trên quốc lộ 4C.
Đoạn qua địa bàn huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Đã bất ngờ lao xuống vực sâu hơn 300 mét.
Khiến cho tài xế tử vong tại chỗ, phụ xe bị thương nặng.
Vụ việc xảy ra vào sáng ngày hôm qua.
vào khoảng thời gian trên xe tải mang biển kiểm soát hai mươi chín c năm mươi ba nghìn sáu trăm sáu mươi ba
Do tài xế Nguyễn Văn Vân, 34 tuổi.
Trú tại huyện Định Hóa, Thái Nguyên điều khiển.
Chở cây giống từ Thái Nguyên lên Hà Giang.
Khi tới km 6 quốc lộ 4C, đoạn qua địa bàn thị trấn Yên Minh, huyện Yên Minh.
Chiếc xe tải bất ngờ lao qua lan can chắn và rơi xuống vực sâu hơn 300 mét.
Vụ việc khiến tài xế Vân tử vong tại chỗ.
Phụ xe Nông Bằng Giang, 34 tuổi, quê tại huyện Thạch An, Cao Bằng.
Bị thương nặng và đã được hỗ trợ đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Chiếc xe cũng bị biến dạng, hư hỏng nặng.
Hiện các cơ quan chức năng đang làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, thời tiết luôn thay đổi thất thường.
Có những khi nắng nóng đỉnh điểm xảy ra tại nhiều nơi trên cả nước.
Với nền nhiệt độ phổ biến là từ 36 đến 38 độ C.
Thậm chí là có những nơi nền nhiệt nó còn lên đến tận 40 độ C.
Vâng, có thể thấy là thời tiết nắng nóng như vậy thì đã ảnh hưởng không nhỏ.
Tới năng suất lao động ở các địa phương.
Đặc biệt là với những ngành nghề lao động ngoài trời.
Hay là những ngành công nghiệp nặng như là cơ khí luyện kim.
Và để hiểu rõ hơn về sự vất vả của những công nhân lao động.
Trong những ngày thời tiết nóng bức? Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Với đặc thù ngành nghề là cơ khí, nhiều máy móc hoạt động liên tục.
Trong khi nhà xưởng lại lập tôn.
Nên không khí nơi làm việc của các công nhân tại xưởng.
Luôn nóng hơn rất nhiều so với nhiệt độ ngoài trời.
Được biết nếu nhiệt độ ngoài trời là 40 độ C.
Nhiệt độ trong những xưởng làm việc này có khi lên tới 45 độ C.
Trời nóng, tinh thần làm việc giảm sút.
Đã ảnh hưởng không nhỏ tới năng suất lao động của mỗi công nhân.
Anh em tôi làm ở đây công ty cơ khí Bình Dương là.
Làm những cái ngày nắng nóng này là hàng hóa là giảm đi nhiều.
Và lương lậu thấp.
Và đặc biệt là những ngày nóng tới mấy trước đây với đến nay là nóng, cực nóng.
Nên là lương lậu là cũng đạt được khoảng 5-6 triệu một tháng.
Không riêng gì khu luyện kim cơ khí.
Tại những nhà máy xử lý rác.
Với những ngày nắng nóng, công nhân làm việc tại đây.

Mỗi ngày tại đây phải xử lý hàng chục tấn rác.
Và để có thể xử lý được toàn bộ số lượng rác thải.
Các công nhân tại đây phải làm việc liên tục ngày đêm.
Với nhiệt độ trong lò đốt lên tới hàng ngàn độ C.
Em vận hành lò đốt được hơn 3 năm ở SJC.
Nói chung vận hành lò đốt thì.
Nhiệt độ ngoài trời với nhiệt độ trong lò nó sẽ khác biệt.
Trong lò sẽ cảm giác.

Với thời tiết thế thì nó có ảnh hưởng đến năng suất.
Nhưng nói chung công ty tạo điều kiện đến mức tối đa.
Để anh em có thể hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Nền nhiệt cao và thời tiết không thuận lợi.
Không chỉ là mối lo ngại đối với chính bản thân người lao động.
Mà nó ảnh hưởng trực tiếp đến hiệu quả sản xuất.
Kinh doanh của doanh nghiệp.
Thậm chí bao trùm cả nhiều lĩnh vực lớn như vấn đề sức khỏe.
Cơ sở hạ tầng, hệ sinh thái, năng suất lao động.
Và để cải thiện điều kiện lao động cho công nhân.
Mỗi doanh nghiệp cũng cần phải đưa ra những giải pháp lao động hiệu quả.
Để nắng nóng không còn là nỗi ám ảnh chung trong những ngày nhiệt độ lên cao.
Còn đặc biệt trong những cái ngày nắng nóng như cái đợt vừa qua và hiện nay.
Thì anh em công nhân mặc dù là rất là vất vả.
Nhưng mà mọi người cũng thực sự là cố gắng thu gom.
Vận chuyển và xử lý để đảm bảo đúng cái quy định của nhà nước và của pháp luật.
Cũng như là những lại cũng lại thêm một lần nữa nói về cái slogan và cái sứ mệnh của công ty chúng tôi là vì môi trường biển.
Được biết, nắng nóng gay gắt diện rộng sẽ tiếp tục xảy ra ở hầu khắp các địa bàn cả nước.
Do vậy các cấp, các ngành địa phương, các doanh nghiệp.
Cần phải có phương án chủ động ứng phó để hạn chế thấp nhất thiệt hại do nắng nóng gây ra.
Đặc biệt tại mỗi cơ sở sản xuất kinh doanh nên trang bị đầy đủ những dụng cụ bảo hộ lao động tránh nóng cần thiết.
Và tạo một môi trường lao động hiệu quả.
Để nắng nóng không còn là mối lo của mỗi công nhân, doanh nghiệp.
Và để năng suất lao động không bị sụt giảm trong những ngày hè.
Những thông tin về việc vận chuyển hàng lậu tại Lạng Sơn và Hà Tĩnh sẽ nối tiếp chương trình ngày hôm nay.
Gần 50 kg tôm hùm đất đựng trong ba thùng xốp vận chuyển trên xe ô tô khách.
Đã bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện thu giữ vào chiều ngày 25 tháng 5.
Lái xe Đoàn Đại Hiệp, chú tại huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Khai nhận số tôm hùm trên do một người đàn ông không rõ tên tuổi.
Ở khu vực cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị Đồng Đăng gửi về Đồng Kỵ Bắc Ninh với giá 100.000 đồng một thùng.
Tại Hà Tĩnh, trong quá trình tuần tra trên quốc lộ 1A, đoạn qua xã Kỳ Thọ, huyện Kỳ Anh.
Đội tuần tra của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Tĩnh đã kiểm tra phát hiện xe khách mang biển kiểm soát 72.
00026 chở 200 kg thịt lợn không rõ nguồn gốc.
Lái xe Nguyễn Văn Thắng trú tại huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số thịt lợn trên.
Thưa quý vị, hiện nay trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn, dịch bệnh tả lợn châu Phi đã bùng phát tại 10 trên 11 huyện thành phố.
Trên 12 con lợn đã bị tiêu hủy.
Trước diễn biến phức tạp của dịch tả lợn châu Phi, tỉnh Lạng Sơn đã tăng cường các giải pháp phòng chống dịch bệnh.
Quyết tâm không để phát sinh thêm ổ dịch mới.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn về việc triển khai đồng bộ các giải pháp cấp bách khống chế dịch tả lợn châu Phi.
Công an tỉnh Lạng Sơn đã chủ động triển khai đẩy mạnh các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh với các hành vi buôn bán, vận chuyển động vật, sản phẩm động vật không có nguồn gốc.
Trong đó, yêu cầu các đơn vị nghiệp vụ, công an các huyện, thành phố tăng cường nắm chắc tình hình, tuyến, địa bàn, khu vực trọng điểm để chủ động phòng ngừa.
Kịp thời phát hiện, đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả hành vi kinh doanh, buôn bán, vận chuyển trái phép lợn và sản phẩm lợn.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh về việc triển khai đồng bộ các cái giải pháp cấp bách nhằm phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Lạng Sơn cũng đã chủ động tham mưu lãnh đạo Công an tỉnh để kiểm tra.
Cũng như là chỉ đạo hướng dẫn các cái đơn vị triển khai nghiêm túc các cái mặt công tác nghiệp vụ phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Đối với đơn vị phòng cảnh sát môi trường thì chúng tôi cũng đã chủ động đẩy mạnh các mặt công tác nghiệp vụ, nắm chắc tình hình địa bàn.
Cũng như là cái phương thức thủ đoạn hoạt động buôn bán vận chuyển động vật và kiên quyết đấu tranh phòng chống tội phạm.
Cũng như là các cái hành vi vi phạm pháp luật, nhất là các hoạt động buôn bán, vận chuyển động vật và các cái sản phẩm động vật không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Lực lượng công an cũng phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng tăng cường kiểm tra, giám sát chặt chẽ khu vực cửa khẩu, đường mòn qua lại biên giới.
Kịp thời trao đổi thông tin tình hình, đối tượng hoạt động buôn lậu động vật, sản phẩm động vật để có biện pháp phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn.
Lực lượng công an cũng tham gia các điểm chốt kiểm dịch của tỉnh trực 24 trên 24 giờ tất cả các ngày trong tuần nhằm kiểm tra kiểm soát việc vận chuyển lợn, sản phẩm từ lợn.
Phun tiêu độc khử trùng đối với các phương tiện vận chuyển theo đúng quy định hiện hành nhằm phòng ngừa, phát hiện, xử lý kịp thời các hành vi buôn bán, vận chuyển lợn và các sản phẩm từ lợn nhiễm dịch bệnh ra vào địa bàn.
Ban chỉ đạo dịch tả lợn châu Phi của xã gồm lãnh đạo chính quyền, trong đó có dân quân, có lực lượng công an, rồi là các ban ngành đoàn thể thực hiện các quy định, quy củ như là tuyên truyền.
Rồi là phun tiêu độc khử trùng, phân theo.

Trưởng thôn của trên địa bàn và bí thư chi bộ.
Tuyên truyền vận động nhân dân hiểu nguyên nhân lý do về cái tình trạng là bệnh lợn tả châu Phi.
Các ngành chức năng tăng cường thanh tra, kiểm tra, giám sát các cơ sở giết mổ, các hộ, cơ sở chăn nuôi lợn để kịp thời có biện pháp phòng ngừa, khoanh vùng, cách ly khi phát hiện ổ dịch bệnh.
Tổ chức giám sát chặt chẽ nơi buôn bán giết mổ, trung chuyển lợn, thực hiện vệ sinh khử trùng tiêu độc sau mỗi buổi họp chợ, mỗi ca giết mổ lợn.
Xây dựng các giải pháp xử lý triệt để lợn bệnh, sản phẩm lợn bệnh, nghi mắc bệnh nhằm tránh lây lan dịch bệnh.
Trường hợp phát hiện ổ dịch bệnh tả lợn châu Phi, triển khai ngay các giải pháp khoanh vùng, xử lý ổ dịch, tiêu hủy để ngăn chặn dịch bệnh lây lan. Ngày 11 tháng 3 thì trên địa bàn huyện tại xã Xuân Mãn.
trường hợp phát hiện ổ dịch bệnh tả lợn châu phi triển khai ngay các giải pháp khoanh vùng xử lý ổ dịch bệnh lây lan
Thêm một trường hợp nào lợn mắc bệnh. Thời gian tới, cùng với các lực lượng chức năng trong toàn tỉnh, Công an tỉnh Lạng Sơn sẽ tiếp tục tăng cường công tác phòng chống các hành vi buôn bán.
Vận chuyển lợn và các sản phẩm của lợn từ bên kia biên giới vào nội địa. Kiên quyết ngăn chặn và xử lý nghiêm tình trạng buôn bán, vận chuyển, tiêu thụ lợn, sản phẩm của lợn không rõ nguồn gốc.
Với khu vực đã xảy ra dịch, sẽ tăng cường biện pháp khoanh vùng chống dịch, hạn chế đến mức thấp nhất và không để dịch bệnh tả lợn châu Phi lây lan trên địa bàn.
Mời quý vị đến với tiểu mục Có thể bạn quan tâm.
Chị Trang thân mến ạ, có rất nhiều người thích đi du lịch và không biết là chị có nằm trong số này không, và nếu như mà có thì chị băn khoăn nhất điều gì khi mà đi du lịch ạ?
Tuy nhiên, có thể nói là một điều mà tôi cảm thấy không hài lòng nhất đó chính là tình trạng chèo kéo mua hàng, sử dụng dịch vụ mà mình cảm thấy không cần thiết.
Vâng, có lẽ không chỉ chị Trang đâu mà đây là một mối e ngại của rất nhiều vị khách khi đi du lịch.
Tuy nhiên thì giờ chị Trang cũng như là quý vị khán giả có thể hoàn toàn yên tâm khi mà đi du lịch, không lo bị làm phiền.
Bởi mới đây Chính phủ vừa ban hành Nghị định 45 quy định hình thức mức xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực du lịch.
Theo đó thì hành vi tranh giành nài ép khách có thể bị phạt từ 1 đến 3 triệu đồng.
Theo đó, với mỗi hành vi vi phạm hành chính trong lĩnh vực du lịch bị phạt tiền tối đa đối với cá nhân là 50 triệu đồng.
Đối với tổ chức là 100 triệu đồng.
Mức phạt cao nhất từ 90 đến 100 triệu đồng áp dụng đối với các hành vi kinh doanh dịch vụ lữ hành khi bị thông báo dừng hoạt động.
Tước giấy phép kinh doanh dịch vụ du lịch lữ hành, bị đình chỉ hoạt động, không có giấy phép kinh doanh lữ hành hay sử dụng giấy phép giả.
Theo Nghị định 45, nếu tranh giành khách du lịch hoặc nài ép du khách mua hàng hóa dịch vụ, phân biệt đối xử với khách du lịch.
Không thực hiện đúng chế độ báo cáo cho cơ quan nhà nước có thẩm quyền sẽ bị phạt tiền từ 1 đến 3 triệu đồng.
Bên cạnh việc phạt tiền, tùy theo tính chất, mức độ vi phạm, cá nhân tổ chức có hành vi vi phạm hành chính trong lĩnh vực du lịch.
Còn có thể bị áp dụng một số hoặc nhiều hình thức xử phạt bổ sung như tước giấy phép kinh doanh dịch vụ lữ hành.
Tước thẻ hướng dẫn viên du lịch từ 1 đến 24 tháng hay đình chỉ hoạt động từ 1 đến 6 tháng.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, từ ngày 25 tháng 5, miền Bắc lại tiếp tục bước vào những đợt nắng nóng cao điểm.
Gây ảnh hưởng lớn đến sức khỏe của người dân, đặc biệt là số trẻ em và người cao tuổi phải đi khám chữa bệnh gia tăng.
Các cơ quan chức năng đã có những khuyến cáo để người dân chủ động bảo vệ sức khỏe, ứng phó với nắng nóng.
Vâng, vậy để bảo vệ và chăm sóc sức khỏe như thế nào trong mùa nắng nóng thì mời quý vị cùng theo dõi một số lưu ý sau đây.
Thời tiết nắng nóng, nhiều người có xu hướng ở trong phòng máy lạnh quá lâu, sử dụng nhiều quạt hoặc ăn uống các loại thức ăn.
Thức uống lạnh. Điều này làm khô niêm mạc, khô chất nhầy của đường hô hấp.
Ngoài ra, nhiệt độ môi trường cao dễ làm thức ăn bị ôi thiêu cùng với sự phát triển mạnh của các trung gian truyền bệnh như ruồi, muỗi, gián, dễ gây ngộ độc thực phẩm.
Để phòng ngừa các bệnh do thời tiết nắng nóng gây ra khi tiếp xúc với ánh nắng mặt trời lâu.
Mọi người nên mặc quần áo dài tay, đội mũ rộng vành, không hoạt động ngoài trời lâu trong thời tiết quá nóng.
Nếu cơ thể xuất hiện tình trạng tăng thân nhiệt bất thường, cần đến ngay cơ sở y tế nơi gần nhất để được thăm khám và điều trị.
Cần chú ý ăn uống đảm bảo vệ sinh, giữ gìn vệ sinh cá nhân, nhất là với trẻ nhỏ.
Không nên đi ngoài trời nắng gay gắt rồi vào phòng lạnh ngay vì thay đổi nhiệt độ đột ngột dễ gây bệnh.
Có thể tăng cường sức đề kháng cho cơ thể bằng cách uống nhiều nước hoa quả, ăn nhiều rau xanh, bảo quản thức ăn đúng cách.
Có thể thấy là mỗi khi vào mùa nắng nóng cao điểm, nhu cầu sử dụng điện của người dân tăng đột biến.
Và để giảm chi phí do nhu cầu sử dụng điện tăng cao, ngành điện lực đã đưa ra các giải pháp tiết kiệm điện nhằm tránh lãng phí và đảm bảo cung cấp điện an toàn, không bị gián đoạn trong sản xuất và sinh hoạt hàng ngày của người dân.
Tại nhiều tỉnh thành trong cả nước đang trải qua những ngày nắng nóng, nhu cầu sử dụng các thiết bị làm mát ngày một tăng, kéo theo đó là chi phí tiền điện cũng tăng theo.
Thậm chí là gần 50%.
Tuy nhiên, để giảm bớt gánh nặng về hóa đơn tiền điện tăng cao, mỗi gia đình có thể tham khảo những cách tiết kiệm điện dưới đây.
Sử dụng đèn LED thay vì đèn compact để tiết kiệm điện, rút nguồn các thiết bị điện tử khi không sử dụng, đóng cửa để tránh những luồng gió nóng từ bên ngoài vào, vệ sinh các thiết bị điện, sử dụng máy lạnh tiết kiệm điện năng, tắt bớt bóng đèn điện, hạn chế ánh nắng chiếu trực tiếp vào phòng.
Trước nguy cơ gây hại của tôm hùm đất, động vật ngoại lai xâm hại, trên mạng xã hội, không ít người đã nhìn nhận được nguy cơ của loài động vật này và có động thái tẩy chay mặt hàng từng được coi là đặc sản này.
Các thông tin khoa học cảnh báo về tôm càng đỏ hay tôm hùm đất liên tục được nhóm người dùng Facebook chia sẻ.
Thành viên liên tục đưa ra thông tin cảnh báo không nên mua bán loại tôm này.
Tại các trang bán hàng, những bài đăng giao bán tôm hùm đất cũng sẽ không được duyệt.
Những thực khách quen thuộc của món ăn này cũng chia sẻ, tự động chủ động từ bỏ, không mua và ăn loại tôm này nữa.
Nhằm tháo gỡ vướng mắc tại trạm thu phí T2 tỉnh An Giang, đề xuất những xe từ Kiên Giang hoặc từ cầu Vàm Cống về An Giang thì sẽ được phát cho một thẻ.
Tới trạm T2 sẽ trả thẻ đó và mua với vé 2.000 đồng để qua trạm, tương đương 200 mét đường.
Phía An Giang đề xuất phương án những xe từ Kiên Giang hoặc từ cầu Vàm Cống về An Giang được phát cho một thẻ.
Tới trạm T2 sẽ trả thẻ đó và mua với vé 2.000 đồng để qua trạm tương đương 200 mét đường.
Những xe hướng An Giang đi về Kiên Giang qua cầu Vàm Cống thì phương án có thể là bán vé 2.000 đồng.
Đối với xe đi từ Cần Thơ tới trạm T1, mua tiếp vé 33.000 đồng là đủ 35.000 đồng.
Phương án 2, nếu nhà đầu tư sợ thất thu thì bán cho tài xế vé ở trạm T2, nhưng khi phương tiện vào quốc lộ 80 về Kiên Giang hoặc về Vàm Cống thì phải trả lại 33.000 đồng.
Cũng theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Kiên Giang, trước đây số lượng phương tiện qua trạm T2 không nhiều, chủ yếu là xe ở Cần Thơ và Kiên Giang.
Nhưng khi cầu Vàm Cống được đưa vào khai thác, số lượng phương tiện tăng lên.
Xe từ các khu vực Long Xuyên, Châu Đốc, Tịnh Biên đều đi theo hướng trên và phải qua trạm BOT T2.
Thưa quý vị, việc đưa khai thác tuyến metro sẽ không đạt được hiệu quả cao nếu quỹ đất xung quanh khu vực tuyến không được khai thác và kết nối một cách hiệu quả.
Cũng như sẽ khó thu hút người dân sử dụng tuyến metro khi tuyến đường sắt đô thị này hoàn thành.
Đến nay, tuyến metro số 1 đã hoàn thành hơn 60% tiến độ và sẵn sàng được đưa vào khai thác vào năm 2025.
Nhưng quỹ đất xung quanh công trình này theo các chuyên gia kinh tế và các nhà quy hoạch đô thị.
Vẫn thiếu đi các công trình kết nối.
Vào các điểm dừng tại các tuyến metro.
Thiếu đi các công trình phụ trợ sẽ khiến tuyến đường sắt đô thị này kém hấp dẫn với người dân vì khó tiếp cận được tuyến. Từ cái ga metro, người ta tính một cái cự ly vàng là bán kính 500 m tính từ ga metro, tức là người ta có thể đi bộ trong cái cự ly là khoảng trên dưới nửa tiếng.
Khi chúng ta khai thác được các cái tuyến đường bộ hành để kết nối ga metro.
Và chúng ta phát huy cái lợi thế của các khu đất mà xung quanh ga Metro.
Thì đó chính là chúng ta giúp cho cái khai thác cái tuyến metro một cách hiệu quả nhất.
Thực hiện các công trình phụ trợ kết nối với tuyến metro tại các quỹ đất xung quanh tuyến.
Nhằm tăng kích kết nối cho toàn tuyến được đánh giá quan trọng.
Tuy nguyên nhân khiến việc tận dụng quỹ đất để thực hiện.
Các công trình còn chậm vì vẫn còn thiếu các cơ chế riêng.
Nhằm tăng tính xã hội hóa, thúc đẩy nguồn lực tư nhân.
Kiến nghị thứ nhất đó là Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Để trình chính phủ cái định hướng là khi quy hoạch phát triển các tuyến metro.
Thì phải quy hoạch kết nối ga metro với khu vực lân cận.
Bằng hệ thống cầu đường bộ, cầu bộ hành.
Cái thứ hai là chúng tôi đề nghị phương thức để thực hiện cái định hướng quy hoạch này đó là phải.
Có đó là phải xã hội hóa đầu tư để chúng ta tạo điều kiện cho các doanh nghiệp có thể tham gia đầu tư các cái cầu bộ.
Hành này để kết nối các ga metro. Mới đây, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản đề nghị Sở.
Giao thông Vận tải phối hợp với Sở Quy hoạch Kiến trúc, Ủy ban Nhân dân quận 1, quận 2, quận 9 và quận.
Thủ Đức khẩn trương nghiên cứu tham mưu đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố phương án khai thác sử dụng các khu đất.
Dọc hai bên tuyến metro số 1 Bến Thành Suối Tiên. Ngoài việc nghiên cứu để phát huy tiềm năng của quỹ đất.
Xung quanh tuyến metro thì việc phát triển không gian ngầm tại các ga trung tâm thành phố cũng được.
Chính quyền thành phố quan tâm và nghiên cứu thực hiện.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị đến với những thông tin về tình hình thời tiết.
Thưa quý vị, do vùng áp thấp phía Tây hoạt động mạnh, từ ngày hôm qua thì nắng nóng đã bao trùm hầu khắp khu vực Bắc và Trung Bộ.
Dự báo hôm nay cường độ nắng sẽ mạnh hơn và nhiệt độ sẽ tăng từ 1 đến 2 độ nữa. Cụ thể nền nhiệt phổ biến ở cả miền Bắc và miền Trung.
Sẽ từ 35 đến 37 độ C, một số nơi trên 38 độ C. Vì vậy, nếu quý vị và các bạn có kế hoạch ra ngoài trong ngày Chủ nhật cuối tuần.
Thì hãy chú ý bôi kem chống nắng, trang bị các vật dụng chống nắng cần thiết như là ô, dù, quần áo dài tay, khẩu trang.
Không nên ở ngoài trời nắng quá lâu và lưu ý bổ sung nước cho cơ thể. Từ đêm nay thì mưa sẽ xuất hiện, chấm dứt nắng nóng.
Dự báo mưa dông trên diện rộng sẽ kéo dài cho đến giữa tuần sau. Quý vị cần cảnh giác với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như là lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa cũng là hình thái thời tiết phổ biến ở Tây Nguyên và Nam Bộ trong chiều ngày hôm nay do gió Tây Nam hoạt động mạnh, dồn ẩm vào đất liền.
Đặc biệt khu vực Nam Bộ có nhiều điểm mưa to kéo dài, dễ gây ngập úng cục bộ. Quý vị lưu ý khi di chuyển, nếu thấy đoạn đường phía trước ngập quá nửa bánh xe, hãy chuyển hướng, chọn tuyến đường khác để đi lại an toàn hơn.
Còn bây giờ là dự báo chi tiết cho các tỉnh thành trên cả nước.

Dõi của quý vị và các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.